Ngày 15 tháng 7 tới đây, phố đi bộ Bùi Viện sẽ chính thức đi vào hoạt động.
Thành phố đang đẩy nhanh thực hiện các hạng mục xây dựng để đảm bảo đúng tiến độ.
Còn đối với người dân và du khách thì đang chờ đợi sự thay đổi của khu phố Tây khi thành phố đi bộ.
Những ngày này, phố Tây Bùi Viện là một công trường.
Các công nhân và cả người dân đều tất bật lát lại vỉa hè, ngầm hóa mạng lưới điện quanh phố và những hạng mục đang được rốt ráo thực hiện tại đây.
Việc chuẩn bị cho công tác lát lại cái vỉa hè trên toàn cái tuyến đường Bùi Viện.
Cũng như công tác chuẩn bị cho các cái tổ chức biểu diễn hoạt động trên đường phố vào tối thứ Bảy và Chủ nhật hàng tuần.
Và dự kiến sắp tới thì chúng tôi cũng xúc tiến các công tác về thi công trên cái cơ sở là cái cổng chào.
Chúng tôi cũng ráng làm để mà tăng cường cho nó làm hoàn thành nhiệm vụ để cho.

Để trả lại cho mặt bằng cho bà con đi lại trong thành phố cho nó sạch đẹp.
Chúng tôi cũng có mồ hôi nước mắt đổ vào đây, thấy cũng là được phấn khởi vui vẻ.
Tổng kinh phí đầu tư cho phố đi bộ Bùi Viện khoảng gần 13 tỷ đồng.
Những hộ kinh doanh buôn bán tại đây và cả du khách cũng tỏ ra phấn khởi khi con phố này sắp trở thành nơi chỉ dành cho người đi bộ.
Khi hoàn thành, phố đi bộ Bùi Viện sẽ hoạt động vào tối thứ Bảy và Chủ nhật hàng tuần.
Từ 19 h đến 2 h sáng hôm sau.
Tại đây sẽ có sân khấu ca nhạc dân tộc và sân khấu nhạc quốc tế.
Khi thả bộ ở phố đi bộ Bùi Viện, du khách sẽ được miễn phí sử dụng wifi, cung cấp thông tin, hỗ trợ du khách.
Họ rất mong muốn cái từ lâu rồi, tại vì cái này hồi xưa tới giờ rồi. Cho.
Nên mới bây giờ thành phố đề xuất vậy là mấy người dân ở đây.
Kinh doanh dưới đây với lại khách nước ngoài du lịch thì khoái, rất là thích. I think that's
Tôi thích điều này.
Nó rất thú vị, tôi thấy dễ thương.
Ở đây có rất nhiều cửa hàng, nhiều món ăn ngon.
Làm thế nào nó trở thành một sự kiện, một sản phẩm du lịch độc đáo riêng của Thành phố Hồ Chí Minh.
Và theo hướng đó thì chúng tôi sẽ tiếp tục điều tra khai thác thêm những cái điểm du lịch tương tự như vậy.
Để rồi nhà nước phải có trách nhiệm là hoàn chỉnh nó, hoàn thiện nó, phát triển nó.
Để trở thành những điểm du lịch hấp dẫn của Thành phố Hồ Chí Minh.
Chắc chắn việc đưa phố Tây Bùi Viện thành phố đi bộ sẽ ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống của những người dân sống tại đây.
Nhiều hộ đã giao bán nhà trước thông tin này.
Song với con phố dành cho những khách du lịch vốn sầm uất, ồn ã, mang đặc trưng của phố thị Sài Thành.
Thì việc trở thành một con đường chỉ dành cho người đi bộ sẽ làm thành phố đẹp hơn, thu hút khách du lịch nhiều hơn.